Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã bắt giữ Ivan Gershkovich, công dân Mỹ, đang làm phóng viên cho tờ The Wall Street Journal ở Moscow vì nghi ngờ người này là gián điệp.
FSB tuyên bố xác định rằng Gershkovich đóng vai trò là đặc vụ cho phía Mỹ, đã thu thập dữ liệu tuyệt mật về hoạt động của một doanh nghiệp thuộc Tổ hợp Công nghiệp Quốc phòng Nga.
FSB không nêu rõ thời điểm bắt giữ Gershkovich. Phóng viên người Mỹ này có thể phải đối mặt với bản án 20 năm tù nếu bị kết tội.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova thì nhấn mạnh đây không phải là lần đầu tiên quy chế phóng viên nước ngoài lại bị lợi dụng bởi công dân nước ngoài ở Nga để che đậy các hoạt động không phải là báo chí.
Tờ Wall Street Journal đã bác bỏ cáo buộc của FSB và yêu cầu trả tự do ngay lập tức cho phóng viên Ivan Gershkovich.
Theo hãng thông tấn AP của Mỹ, Gershkovich là phóng viên người Mỹ đầu tiên bị bắt với cáo buộc gián điệp ở Nga kể từ tháng 9 năm.